Nhiều loại thủy sản tự nhiên trên Vịnh Xuân Đài thuộc khu phố Phước Lý, phường Xuân Yên, thị xã Sông Cầu, tỉnh Phú Yên sống ở tầng đáy bỗng dưng chết hàng loạt.
Hiện tượng lạ này khiến cho người dân lo lắng vì sợ ảnh hưởng đến tôm hùm và cá nuôi trong lồng bè.
Thủy sản ở khu vực này mới xuất hiện tình trạng cá, cua, sò tự nhiên bỗng dưng chết hàng loạt. Tất cả những cái con mà nó sống dưới tầng đáy á là hoàn toàn là chết sạch hết, không có một con nào sống được hết. Mà dưới cái tầng đáy á là nó có một cái lớp rêu coi như là xanh ở dưới tầng đáy hết, cho nên nó bít hết tất cả cái tầng đáy, làm cho con cá, con tôm rồi gì là ai mà thả dưới đáy là hoàn toàn chết hết. Không chỉ thủy sản tự nhiên chết hàng loạt bất thường, mà tôm hùm nuôi của ngư dân cũng chết, mỗi hộ từ vài chục đến vài trăm con.

Cán bộ Chi cục Chăn nuôi và Thú y tỉnh Phú Yên đã mổ khám mẫu cá chết tại hiện trường nhưng không phát hiện dấu hiệu bệnh.
Đơn vị này đang phối hợp với Trung tâm Giống và Kỹ thuật Thủy sản thuộc Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Phú Yên tiến hành lấy mẫu cá chết và mẫu nước để xét nghiệm, đưa ra kết quả chính xác.
Đồng thời khuyến cáo và hướng dẫn ngư dân nuôi trồng thủy sản, đặc biệt là tôm hùm, các phương pháp phòng chống lây lan, giảm thiểu thiệt hại.